Tại Bà Rịa Vũng Tàu có một ngư dân tên là Đặng Văn Luyến, sinh năm 1980, quê quán tại Kiên Giang.
Bị tai nạn lao động do dây lưới đứt quật vào người, tình trạng nguy kịch.
Nên thuyền trưởng tàu cá đã liên lạc đề nghị Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam cứu nạn khẩn cấp.
Theo đó, vào hồi 21 h 30 phút ngày 25 tháng 9, lực lượng cứu nạn hàng hải đã tiếp cận được tàu TG 92628 TS.
Và triển khai cấp cứu cho nạn nhân.
Tình trạng nạn nhân lúc này hết sức nguy kịch, khó thở, sức khỏe suy yếu.
Sau khi trải qua cấp cứu tích cực và xử lý vết thương ngay tại hiện trường.
Nạn nhân đã được lực lượng cứu nạn hàng hải đưa lên tàu SR 272 hành trình về đất liền.
Được tiếp cận y tế kịp thời, tình trạng của anh Luyến đã có chuyển biến tích cực.
Và chuyển vào bệnh viện địa phương để tiếp tục cấp cứu.